Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Minh Thể, sinh năm 1963.
Trú tại số 367/21 đường Trần Quang Diệu, phường An Thới về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Được quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở đối với Lê Minh Thể. Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3 năm 2019, ông Thể đã bị Tòa án Nhân dân quận Bình Thủy xét xử tuyên phạt 2 năm tù giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đến tháng 7 năm 2020, Lê Minh Thể chấp hành xong án phạt tù và trở về nơi cư trú tại địa phương cho đến nay.
Trong quá trình sinh sống tại địa phương, Lê Minh Thể vẫn thường xuyên đăng tải, chia sẻ các bài viết, hình ảnh có nội dung vi phạm pháp luật trên trang Facebook cá nhân để nhiều người chia sẻ, bình luận.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thủy tiếp tục điều tra xác minh, làm rõ theo quy định của pháp luật.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Nghệ An vừa triệt phá đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, bắt giữ đối tượng vận chuyển 5 kg ma túy đá và bắt hai đối tượng người Lào vận chuyển trái phép 54.000 viên hồng phiến.
21 h 30 ngày 21 tháng 2, sau khi đối tượng Nguyễn Đình Hùng nhận ma túy rồi di chuyển tốc độ cao về hướng phường Cửa Nam, thành phố Vinh, ban chuyên án đã phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ triển khai phương án vây bắt thành công.